Mới đây tại Hà Nội, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai phối hợp với Bộ Thông tin và Truyền thông.
Hội Nhà báo Việt Nam và chương trình Phát triển Liên Hiệp Quốc tổ chức lễ phát động giải báo chí toàn quốc.
Về phòng chống thiên tai lần thứ nhất năm 2019 với chủ đề.
Giảm thiểu thiệt hại do thiên tai, chủ động thích ứng với biến đổi khí hậu bắt đầu từ cộng đồng.
Mục tiêu của giải báo chí toàn quốc về phòng chống thiên tai nhằm ghi nhận, tuyên dương, khen thưởng các tập thể.
Cá nhân có đóng góp thiết thực đối với công tác thông tin tuyên truyền về phòng chống thiên tai.
Bên cạnh đó, giải cũng góp phần nâng cao ý thức trách nhiệm của tổ chức cá nhân trong việc tìm hiểu.
Nhận định, phản ánh thực trạng, bài học kinh nghiệm, cách tiếp cận giải pháp phòng chống thiên tai.
Có 5 loại hình báo chí được xét trao giải gồm báo in, báo điện tử, phát thanh, truyền hình và ảnh báo chí.
Cho tất cả công dân Việt Nam có tác phẩm phù hợp với tiêu chí.
Thời gian nhận tác phẩm dự thi từ ngày 12 tháng 10 năm 2019 đến hết ngày 31 tháng 3 năm 2020.
Lễ công bố và trao giải thưởng được tổ chức vào tháng 5 năm 2020 nhân dịp tuần lễ quốc gia phòng chống thiên tai.